Tối ngày 28 tháng 8 tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, Báo Tuổi Trẻ, Câu lạc bộ Nghĩa tình Quảng Trị tại thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh đoàn, Hội khuyến học, Sở Giáo dục và Đào tạo, Báo Quảng Trị và Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Quảng Trị phối hợp tổ chức lễ trao học bổng tiếp sức đến trường cho tân sinh viên vượt khó học giỏi ở tỉnh Quảng Trị.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao 147 suất học bổng, trị giá mỗi suất từ 10 đến 15 triệu đồng cho các tân sinh viên nghèo hiếu học vừa đỗ đại học cao đẳng trong nước. Với thông điệp không để bất cứ một bạn trẻ nào học giỏi, có ý chí vươn lên đỗ đại học mà vì nghèo khó phải từ bỏ ước mơ.
Chương trình Tấm lòng quê hương tiếp sức đến trường thực hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đến nay đã có hơn 3.000 sinh viên nghèo hiếu học được trao học bổng tiếp sức đến trường.
Dự kiến trong thời gian tới, học bổng tiếp sức đến trường sẽ tiếp tục trao tặng thêm 50 suất, mỗi suất trị giá 7 triệu đồng cho các tân sinh viên.
Những suất học bổng đã góp phần hỗ trợ các em tân sinh viên nghèo hiếu học sớm vượt qua khó khăn, tiếp tục phấn đấu trong học tập cũng như cuộc sống.